Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội, các nhà thầu dự án đường sắt đô thị tuyến số 3 đoạn Nhổn ga Hà Nội vừa hoàn thành lắp gói thầu CP04, công trình hạ tầng kỹ thuật khu Depot.
Đây là gói thầu thứ hai được hoàn thành trong tổng số 9 gói thầu của dự án.
Gói thầu của dự án gồm đoạn tuyến đi trên cao, 8 ga trên cao, tuyến hầm và 4 ga ngầm.
Công trình hạ tầng kỹ thuật depot, công trình kiến trúc depot, hệ thống đường sắt 1 gồm cả chế tạo lắp ráp đầu máy toa tàu, hệ thống đường sắt 2, hệ thống đường sắt 3, hệ thống thu soát vé tự động.
Đến nay, ngoài hai gói thầu đầu tiên đã hoàn thành, gói thầu các ga trên cao đạt tiến độ 71,3%, các gói thầu xây lắp khác đạt 40,8% đến 58,2%.
Riêng gói thầu hệ thống thu soát vé tự động mới ký hợp đồng triển khai với nhà thầu từ cuối năm 2019.
Theo quyết định điều chỉnh tiến độ mới nhất của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, thời gian thực hiện dự án từ năm 2009 đến năm 2022, trong đó đưa vào khai thác vận hành đoạn trên cao vào tháng 4 năm 2021, còn đoạn đi ngầm vào tháng 12 năm 2022.